Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp tổ chức tuyên truyền, tập huấn nâng cao hiểu biết pháp luật về biển đảo cho ngư dân và các chủ phương tiện hành nghề trên biển.
Hơn 1.000 người là chủ tàu thuyền trưởng được tuyên truyền về các quy định và công tác bảo vệ chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Các ngư dân ký cam kết không vi phạm pháp luật và xâm phạm vùng biển nước ngoài khi khai thác hải sản.
Ngoài ra, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình còn tổ chức các buổi thực tế về cứu hộ cứu nạn trên biển, hướng dẫn các biện pháp phòng tránh thiên tai, rủi ro khi đánh bắt xa bờ.
Đồng thời cấp phát các vật dụng như áo phao, phao cứu sinh để khích lệ ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển, bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.